Liên quan đến việc có nhiều ý kiến trái chiều chung quanh phương án xây dựng cầu đường bộ hay là hầm chui qua sông Hàn.
Đoạn nối từ đường Đống Đa, quận Hải Châu qua đường Vân Đồn.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng qua nhiều lần họp đã thống nhất chủ trương triển khai phương án xây dựng hầm chui chạy thẳng qua sông Hàn.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, sau khi bàn bạc, Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã thống nhất phương án xây dựng hầm chui.
Chạy thẳng vượt sông Hàn của công ty cổ phần tư vấn thiết kế cầu lớn hầm.
Dự kiến dự án sẽ bắt đầu khởi công từ năm 2018 và hoàn thành trong vòng 36 tháng với tổng kinh phí khoảng 4.700 tỷ đồng. Các nhà tư vấn cũng như tư vấn nước ngoài thì cái phương án mà đi thẳng theo cái hướng mà nối Đống Đa nó có nhiều cái ưu điểm rất thuận lợi trong quá trình tổ chức lưu thông cũng như khai thác. Tuy nhiên là nó có cái khối lượng giải tỏa đối với người dân cũng lớn, khoảng trên 210 hộ. Còn lại cái phương án mà đi dọc cái tuyến đường Dương Liệt đó, nó ít giải tỏa nhưng mà nó hạn chế về cái việc tổ chức giao thông. Cũng theo Sở Giao thông Vận tải.
Phố, phương án xây dựng hầm chui chạy thẳng qua sông đã được thành phố cân nhắc rất kỹ, qua đó đảm bảo giữ lại được mặt sông rộng lớn để tổ chức các sự kiện và tránh được mưa, gió, giảm ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện.
Ngoài ra, một số chuyên gia cho rằng việc xây dựng hầm chui tuy tốn kém.
Nhưng giúp Đà Nẵng hướng tới khai thác không gian ngầm trong tương lai.
Và hầm thì tôi ở góc độ chuyên môn, vì tôi nói là muốn khai thác không gian ở bên dưới, tức là không gian ngầm ấy, thì cái việc mà xây dựng cầu ở đây là hợp lý. À, xin lỗi, xây dựng hầm là hợp lý. Chúng ta làm hầm thì chúng ta mới có cái điều kiện để khai thác không gian ngầm bên dưới và chúng ta kết nối được cái không gian ngầm giữa bên này sông với bên kia sông. Thì ở thành phố này cái điểm này là một trong cái điểm lý tưởng về khai thác để kết nối không gian ngầm ở hai bên. Với việc thông qua quyết định làm hầm chui vượt sông Hàn, thành phố Đà Nẵng có thể sẽ trở thành địa phương đầu tiên của khu vực miền Trung xây dựng công trình hầm vượt sông.